Quý vị thân mến, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Nhu cầu cần được tư vấn y tế và sức khỏe tâm lý đặc biệt trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Đối với người dân trong vùng bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Và để có thể hỗ trợ giúp đỡ cho bệnh nhân trong điều kiện dịch bệnh.
Giúp giảm tải cho đội ngũ cán bộ y tế đang ngày đêm chống dịch.
Nền tảng Giúp Tôi đã cấp tốc được xây dựng và ra đời.
Cho đến thời điểm này thì Giúp Tôi đã thu hút hơn 1.200 y bác sĩ, tình nguyện viên y tế tham gia để phục vụ.
Sau khi phẫu thuật tái tạo dây chằng tại bệnh viện 199.
Chị Thu cảm thấy vô cùng yên tâm khi được theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thông qua ứng dụng Giúp Tôi, chị có thể kết nối trực tiếp với bác sĩ.
Được tư vấn và giải đáp những thắc mắc về sức khỏe hoàn toàn miễn phí.

Thông qua cái app này là mình nói chung là mình giải quyết tất cả được mọi cái vướng mắc, ví dụ như mình cần cái gì để mà cần hỗ trợ tư vấn trực tiếp, bác sĩ là sẽ trực tiếp hỗ trợ cho mình.
Không riêng chị Thu mà rất nhiều bệnh nhân sau khi xuất viện đều được bệnh viện 199.
Theo dõi, tư vấn sức khỏe miễn phí tại nhà thông qua ứng dụng này.
Vì dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nên những nền tảng công nghệ kết nối bệnh nhân.
Bác sĩ như thế này mang lại hiệu quả rất lớn, giúp người dân có thể yên tâm ở nhà.
Nhưng vẫn luôn được hỗ trợ y tế kịp thời, đặc biệt là tư vấn chuyên khoa sâu và sức khỏe tâm lý trong thời điểm này.
Chính vì vậy, ngay khi ứng dụng Giúp Tôi vừa ra đời.
Bệnh viện 199 đã trở thành bệnh viện đầu tiên huy động 100% y bác sĩ.
Nhân viên y tế của bệnh viện tham gia trở thành tình nguyện viên tư vấn y tế của dự án. Tại vì
Đồng hành cùng người dân vượt qua dịch bệnh.
Hiện tại thì bệnh viện cũng đang rất là tất bật với công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì ngoài cái giờ rảnh, ngoài cái giờ làm việc thì tranh thủ những cái giờ rảnh.
Thì nó cũng đơn giản thì các bác sĩ có thể vô app.
App thì có các cuộc gọi đến thì bệnh viện thì các bác sĩ có thể hỗ trợ cho người dân thôi.
Nói chung là tranh thủ những cái thời gian giải lao, những cái thời gian nghỉ của mình.
Thì có thể hỗ trợ.
Cho người dân.
Nhằm góp một phần nhỏ vào cái lợi vào cái công cuộc là giúp đỡ mọi người thì.
Cả bản thân mình cảm thấy rất tự hào vì đã đứng trong hàng ngũ mà giúp đỡ bệnh nhân Covid.
Cũng như là các người gặp nạn trong cái trại dịch này.
Giúp Tôi là dự án chỉ mới ra đời trong một thời gian ngắn.
Nhưng đã thu hút được hơn 1.200 bác sĩ, tình nguyện viên y tế tham gia.
Với mong muốn có thể giảm tải bớt áp lực cho lực lượng y tế đang ngày đêm.
Căng mình chống dịch và kết nối giúp đỡ cho những bệnh nhân đang gặp khó khăn.
Đặc biệt, dự án hướng đến hỗ trợ tư vấn sức khỏe cho những F0 đang điều trị tại nhà.
Để họ có thể yên tâm vượt qua dịch bệnh.
Chúng tôi quan sát trên thực tế thấy là những người F0 khi.
Kể cả khi mà cách ly ở nhà nhẹ không cần phải đưa vào bệnh viện.
Thì người ta cực kỳ cô đơn.
Bởi vì những người xung quanh thành F1 và đều phải cách ly ở đâu đó rồi.
Thì người ta phải một mình người ta chống chọi với cả cái dịch bệnh.
Thì nhiều khi có những người đây dịch bệnh này.
Nó là lần đầu tiên người ta gặp phải, cực cực kỳ hoang mang.
Nhưng thì có một ai đó kết nối, có một ai đó trợ giúp người ta.
Thì cũng làm cho người ta bình tâm hơn rất nhiều.
Thì những cái như thế thì nó thúc đẩy chúng tôi xây dựng cái hệ thống này.
Bằng cách này hay cách khác, dù là trực tiếp.
Hay hỗ trợ từ xa, hàng ngàn y bác sĩ và tình nguyện viên trên khắp cả nước. Thưa, vậy chúng không có cái gì lạ.
Vẫn đang nỗ lực hết mình để có thể đồng hành giúp đỡ người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Và tin chắc rằng với sự chung tay đồng lòng ấy, dịch bệnh sẽ nhanh chóng được đẩy lùi.